Trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Pháp.
Và bắt đầu các hoạt động tại đây.
Sáng 7 tháng 9, Tổng thống Pháp đã có buổi gặp mặt các doanh nghiệp phần mềm trẻ.
Tại công ty Link Bynet, công ty này là thành viên của Frantech Việt.
Cộng đồng các doanh nghiệp khởi nghiệp của Pháp.
Tiếp đó, Tổng thống Hollande tới thăm Viện Tim Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, một thỏa thuận quan hệ đối tác giữa các cơ quan Expertise France.
Và tổ chức phi chính phủ STCI, Trung tâm hỗ trợ sáng kiến phát triển cộng đồng đã được ký kết.
Tại hội trường Thống Nhất.
Thay mặt lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Đinh La Thăng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, chào mừng Tổng thống Hollande.
Và đoàn cấp cao của Pháp tới thăm Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng thống Pháp cảm ơn sự đón tiếp thân tình nồng hậu của lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh đối với đoàn.
Các nhà lãnh đạo đều nhận định quan hệ giữa hai nước hết sức tốt đẹp.
Và phát triển ngày càng sâu rộng, thiết thực.
Đặc biệt là từ khi Việt Nam và Pháp thiết lập quan hệ đối tác chiến lược vào năm 2001.